Nhằm tuyên truyền sự ra đời ý nghĩa của Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Truyền thống uống nước nhớ nguồn, giáo dục lòng yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc.
Cho đoàn viên, thanh thiếu nhi trên địa bàn.
Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp với Hội Cựu chiến binh thành phố tổ chức Hành trình về nguồn.
Đến với các địa chỉ đỏ, gặp gỡ những nhân chứng lịch sử.
Đoàn viên thanh thiếu nhi thành phố Đà Nẵng đã đến với các địa chỉ đỏ.
Tham quan, giao lưu với nhân chứng lịch sử tại khu căn cứ cách mạng K20.
Tại đây, các đoàn viên thanh thiếu nhi đã được lắng nghe những câu chuyện lịch sử hào hùng.
Mà các thế hệ của cha anh đã chiến đấu, hy sinh anh dũng để giữ vững độc lập dân tộc cho nước nhà.
Qua đó bồi đắp tình yêu quê hương đất nước cho các thế hệ trẻ để tiếp tục noi gương.
Phấn đấu rèn luyện và học tập, góp phần xây dựng đất nước ngày càng phồn vinh.
Xứng đáng với thành quả cách mạng của cha ông ta đã dày công tạo dựng.